Công an thành phố Mỹ Tho đang tạm giữ khẩn cấp đối tượng Phạm Duy Cường, sinh năm 1983.
Ngụ tại ấp Mỹ Thạnh A, xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 13 tháng 11, Cường điều khiển xe máy mang theo hai dao tự chế.
Đến một cây xăng trên đường ấp Bắc, phường 10, thành phố Mỹ Tho để tìm Quỳnh Thái Sang.
ngụ huyện Bình Chánh, tp hcm, sang làm việc chung với Cường.
Tại một công ty trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Khi gặp Sang, Cường đã chém Sang đứt lìa bàn tay trái, bị thương tay phải.
Sang được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Sau đó chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm tiếp tục điều trị.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do hai bên có mâu thuẫn vào ngày 12 tháng 11.
Và Sang đã đánh và chửi Cường. Cường giữ ấm ức trong lòng đến tối ngày 13 tháng 11.
Thì dùng dao gây thương tích cho Sang. Công an thành phố Mỹ Tho tạm giữ Phạm Duy Cường.
Đồng thời thu giữ hai dao tự chế để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.